Đề xuất rõ ràng là một ý tưởng hay và khoa học.
Và sẽ hiệu quả khi và chỉ khi những hành vi nguy hiểm này được thay đổi.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến vào dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Một trong những nội dung đáng chú ý tại dự thảo là về điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu từ năm 2021.
Cụ thể, phương án 1 kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam và 4 tháng đối với nữ.
Cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Phương án 2, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường là đủ 60 tuổi 4 tháng đối với nam.
và đủ 55 tuổi 6 tháng đối với nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nam và 6 tháng đối với nữ.
Cho đến khi nam đủ 62 tuổi và nữ đủ 60 tuổi.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, qua khảo sát, đánh giá và tham vấn ý kiến của các bên.
Trong quá trình soạn thảo, đa số ý kiến đề xuất chọn phương án 1.
Cả hai phương án quy định trong dự thảo đều có lộ trình tăng chậm.
Tuy nhiên, phương án 1 là phương án có ưu điểm hơn, phòng tránh cao hơn các rủi ro.
Khi điều chỉnh tuổi đối với thị trường lao động, tránh gây sốc thị trường lao động.
Giữ được ổn định xã hội và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, Festival nghề truyền thống Huế 2019 đã diễn ra được 4 ngày.
Trong những ngày vừa qua, người dân thành phố và khách du lịch trong và ngoài nước.
Đã có cơ hội được trải nghiệm không gian trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm thuộc 16 nhóm nghề truyền thống đến từ 60 làng nghề trong cả nước.
Bên cạnh đó, du khách cũng được thưởng lãm.
Những chương trình nghệ thuật giàu cảm xúc như lễ hội áo dài.
Và vào chiều ngày hôm qua, ban tổ chức Festival Nghề truyền thống Huế 2000.
Đã long trọng tổ chức lễ tế tổ Bách Kệ và lễ rước tôn vinh nghề truyền thống Việt.
Trong khuôn viên thành phố Huế.
Đây là một sự kiện quan trọng nhằm ghi nhớ công ơn của các vị thần nghề.
Bậc tiền nhân đã khai sinh ra làng nghề Việt Nam.
Trong không khí trang nghiêm, lễ tế tổ Bách Nghệ là một nghi thức quan trọng.
Một điểm nhấn nổi bật.
Được hàng trăm nghệ nhân mong đợi trong mỗi mùa Festival nghề truyền thống Huế.
Không chỉ là một nét đẹp văn hóa, lễ tế Bách Tổ Nghệ.
Còn là dịp để bày tỏ lòng biết ơn đối với các bậc tiền nhân.
Những người có công khai sinh ra các làng nghề truyền thống.
Đồng thời nhắc nhở con cháu đời sau gìn giữ tinh hoa văn hóa ngàn đời.
Đây là một cái dịp để tôn vinh những cái người có tay nghề cao.
Tận tụy về nghề nghiệp.
Bản thân của họ cũng giống như những người xung quanh.
Đã cùng góp sức góp công tạo nên những cái sản phẩm cho địa phương.
Và duy trì cái nghề truyền thống của ông cha để lại.
Sau lễ tế tổ bách nghệ là lễ rước tôn vinh 350 nghệ nhân bàn tay vàng.
Đến từ 61 làng nghề nổi tiếng của các tỉnh thành trong cả nước.
Trong trang phục truyền thống đầy sắc màu.
Với đầy đủ kiệu tổ nghề.
Đội nhạc bát âm, chiêng trống, cờ lộng, lân rồng.
Đội rước đã diễu hành qua các tuyến đường chính của thành phố Huế.
Thông qua lễ tế tổ và lễ rước.
Nghệ nhân mong muốn sẽ tiếp tục kế thừa và phát triển nghề lên một tầm cao mới.
Kỳ hôm nay là kỳ thứ.
Thì nhà thành phố là cũng là rất là mở rộng.
Và mời những cái nghệ nhân trong và ngoài nước.
Để đi về để.
Là trình diễn nghề và coi như là sự.
Giao lưu nghề giữa trong và ngoài nước.
Và các ngành nghề trên cả nước.
Để cùng nhau là học hỏi.
Muốn đưa cái nghề này lên.
Thì tất nhiên chúng ta phải học hỏi.
Học tất cả công nghệ mà của các nước.
Về để mình đưa nghề mình lên.
Để đó mình áp dụng vô việc của mình.
Với sự tham gia và hưởng ứng của đông đảo công chúng.
Lễ tế Bách Tổ Nghệ.
Và lễ rước tôn vinh các nghệ nhân.
Cũng đã khép lại chuỗi các hoạt động.
Trong chương trình Festival 2000.
Qua 8 lần tổ chức.
Festival năm nay với các chương trình văn hóa.
Nghệ thuật đặc sắc.
Không chỉ để lại nhiều dư âm tốt đẹp.
Trong lòng người dân và du khách.
Mà còn tạo cơ hội, động lực.
Để đưa làng nghề Việt Nam ngày càng phát triển hội nhập.
Thưa quý vị và các bạn.
Chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975.
Là một sự kiện trọng đại.
Có tầm ảnh hưởng quốc tế to lớn.
Và tính thời đại sâu sắc trong thế kỷ 20.
Đó là thắng lợi của chính nghĩa.
Trước bạo lực cường quyền.
Là biểu tượng sáng ngời.
Vì ý chí bất khuất.
Khát vọng hòa bình tự do của dân tộc Việt Nam.
và nhân loại tiến bộ.
Đó là lịch sử.
Mà lịch sử chỉ hiện hữu sự thật.
Không thế lực thù địch nào có thể xuyên tạc được.
Chiến thắng 30 tháng 4 đã đi qua 44 năm.
Nhưng ý nghĩa giá trị to lớn của nó.
Thì vẫn tồn tại mãi với thời gian.
Nhất là đối với các dân tộc đã.
Và đang nỗ lực đấu tranh.
Vì sự tiến bộ văn minh hạnh phúc.
Ca ngợi, đánh giá tích cực đối với sự kiện này.
Luôn là chiều hướng chủ đạo.
Là điều được thế giới quan tâm và thừa nhận.
Trong suốt những năm qua.
Nhưng nực cười là bên cạnh sự đánh giá khách quan.
Trung thực đó thì vẫn còn những tiếng nói lạc lõng.
Cố tình phủ định sự thật lịch sử.
Với động cơ, mục đích đen tối.
Định kiến và thù địch.
Bất cứ dân tộc nào trên thế giới.
Đều có quyền tự hào về truyền thống lịch sử.
Đánh giặc ngoại xâm, gìn giữ, bảo vệ Tổ quốc của mình.
Những thế hệ ngày hôm nay.
Và mai sau cũng sẽ vẫn khắc ghi trang vàng.
Lịch sử hào hùng 30 tháng 4 của dân tộc.
Và phát huy ý nghĩa trong công cuộc xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc.
Những nội dung này sẽ được đề cập đến sâu hơn.
Trong Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Với nhà báo Trần Quang Vũ.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn đến với các bạn bằng một cái thông tin.
Xung quanh cái việc là.
Chúng ta đã thống nhất đất nước.
Trong 44 năm ấy.
Chúng ta đã đạt được những cái thành tích.
Rất đáng kể.
Uy tín của Việt Nam rất cao.
Trên trường quốc tế.
Thế nhưng 44 năm ấy.
Chúng ta vẫn có những lực lượng.
Trong nước và lực lượng nước ngoài.
Là xuyên tạc lịch sử.
Chống lại cái cuộc thống nhất đất nước này.
Và quan điểm của chúng tôi.
Là xuyên tạc lịch sử.
Chống lại thống nhất đất nước.
Chính là chống lại tương lai phát triển của đất nước này.
Và hôm nay chúng tôi mời đến.
Trường quay nhà báo Phạm Đình Lợi.
Ông là người.
Ngồi ở Tổng xã Thông tấn xã Việt Nam.
Để quan sát.
Tình hình thế giới.
Tổng hợp cái thông tin của tình hình thế giới.
Để thông tin lại với nhân dân trong nước.
Và cái thông tin của nhân dân trong nước.
Để thông báo cho thế giới.
Thông qua cái con đường Thông tấn xã Việt Nam.
Mà chiếc xe tăng húc.
Đổ cái cánh cổng.
Dinh Độc Lập.
Có thể nói coi cái thời điểm ấy.
Là thời điểm mà chúng ta.
Thống nhất được quốc gia Việt Nam.
Trong tư tưởng của tôi.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Việc thống nhất đất nước Việt Nam.
Nó là một quy luật tất yếu của lịch sử Việt Nam.
Thì quan điểm của ông về vấn đề này.
Như thế nào?
Nhà báo Trần Quang Vũ.
Đã nêu ra một vấn đề.
Phù hợp với cái.
Thực tiễn và cái xu hướng.
Phát triển của lịch sử.
Trong cái thời kỳ đó.
Đứng trong nước cũng như là đứng về mặt quốc tế.

Nhân dân Việt Nam.
Tiến hành cái cuộc.
cách mạng của mình
Cách mạng của mình.
Và để đi đến.
Cái con đường là thống nhất Tổ quốc.
Bây giờ có thể lớp trẻ không đọc kỹ.
Hoặc là có thể.
Ít đọc hơn.
Nhưng vào thời điểm đó.
Chúng ta nhận thấy rằng là.
Tất cả các dân tộc trên thế giới.
Ủng hộ cuộc chiến đấu của nhân dân Việt Nam.
ủng hộ cuộc chiến đấu của nhân dân việt nam
Ở đây ta không nói là chỉ có.
Phe xã hội chủ nghĩa.
Phe xã hội chủ nghĩa có nghĩa là nói cùng cùng một ý thức hệ.
Nhưng đây chúng ta nói là.
Nhân dân, kể cả nhân dân các nước ở các nước tư bản.
Tây Âu, Hà Lan, Đan Mạch.
Tất cả Thụy Điển.
Các nước đó đều có những.
Phong trào rất lớn ủng hộ Việt Nam.
Và chúng ta biết là.
Ông thủ tướng của Thụy Điển.
Từ khi ông làm Bộ trưởng Giáo dục.
Đã lên tiếng ủng hộ cuộc chiến đấu của nhân dân Việt Nam.
Người miền Bắc.
Thì lúc bấy giờ.
Là như một cái sự bùng nổ.
Và người miền Nam lúc bấy giờ.
Chúng tôi cũng nhìn thấy.
Giống như một sự bùng nổ.
Và nhân dân.
Đứng hai bên đường để đón đoàn xe tăng.
Vào tiếp quản Sài Gòn.
Đón các đoàn quân từ mấy cái mũi.
Mũi Xuân Lộc, mũi T4.
Mũi miền Đông Nam Bộ về Sài Gòn.
Và hết sức hồ hởi.
Thì cái cuộc giải phóng.
Và để thống nhất.
Nó là của cái giới bình dân nhất.
Những người nhân dân của chúng ta.
Hoan hô cái công việc này.
Tất cả các cái báo chí lúc đó.
Chúng tôi ngồi đọc nhìn các báo hàng ngày.
Thu thập các cái thông tin.
Thì thấy rằng là ở đâu người ta cũng nói đến cái việc.
Nhân dân, quân đội.
Của Việt Nam.
Đã chiến thắng và đã giành lại.
Cái vị thế của mình.
Trên cái địa bàn của cả nước.
Và sau khi.
Chính quyền Dương Văn Minh.
Đầu hàng thì cái việc.
Tất nhiên là.
Việt Nam phải đi đến thống nhất với nhau.
Vì các thế lực thù địch.
Nó vẫn đang tồn tại.
Cho nên chúng ta nhớ rằng cái vụ án Mai Văn Hạnh.
Lê Quốc Túy.
Là tìm cách đưa quân về để cướp lại miền Nam Việt Nam.
Cho nên là nếu có những vấn đề ấy.
Thì vẫn còn có cái việc là.
Chúng ta vẫn còn phải cảnh giác.
Tôi hoàn toàn đồng ý với cái.
Sự phân tích của nhà báo Trần Quang Vũ.
Tôi chỉ xin nhấn mạnh.
Hay là nêu ra một cái.
Vấn đề, một cái tư liệu lịch sử.
Để chứng minh rằng.
Cái quá trình thống nhất.
Và hòa hợp dân tộc của đất nước ta.
Nó có những cái.
Bước phát triển.
Phải có thời gian.
Phải có vượt qua những khó khăn.
Thì tôi xin dẫn chứng một cái điều.
Nhà văn được giải Nobel văn học.
Là ông Gabriel.
1979 ông đến thăm Việt Nam.
Đi từ miền Bắc vào trong miền Nam.
Đi các vùng bờ biển.
Và đi đến tận mũi Cà Mau.
Quay trở lại Hà Nội.
Ông chỉ thấy rằng là nhân dân Việt Nam.
Đang hết sức kiên trì.
Đang hết sức nỗ lực.
Để xây dựng lại cái đất nước của mình.
Sau giải phóng.
Và từ đó mới đặt cơ sở cho cái việc.
Hòa hợp dân tộc.
Chúng ta càng ngày chúng ta càng thấy rằng là.
Những cái người mà tìm cách chống lại đường lối của chúng ta.
Thì càng trở nên lạc hậu.
Và càng trở nên thiểu số.
Chúng ta đã vượt lên để chúng ta trở thành một quốc gia.
Mà thế giới công nhận tức là.
Chúng ta từ một quốc gia chậm phát triển.
Chúng ta đến một cái quốc gia.
Hiện nay chúng ta là quốc gia đang phát triển.
Đấy là một cái câu chuyện tổng thể.
Mà không phải chúng ta muốn công nhận cái đó mà được.
Mà cái này là quốc tế phải công nhận.
Các định chế tài chính, các định chế chính trị.
Trên thế giới mới công nhận cái này cho chúng ta.
Có đúng không ạ?
Chúng ta có thể tự hào rằng là.
Cái người Việt Nam của chúng ta.
Là hiện nay học tập.
Và công tác.
Ở những cái nơi mà.
Các cái quốc gia tiên tiến nhất.
Người Việt Nam đang làm ở thung lũng Silicon.
Người Việt Nam đang làm ở NASA.
Và đây là những người mà.
Sau, tức là sinh sau.
Và trưởng thành sau.
Lúc thống nhất đất nước.
Thì những cái điều ấy, những thành tựu ấy không được kể đến.
Thì tôi rất muốn.
Là người mà quan sát vấn đề này.
Ông nói cho bạn xem truyền hình hiểu về câu chuyện này.
Nghỉ hưu thì tôi cũng có.
Đi làm cái việc là hướng dẫn khách du lịch.
Trong một số vụ việc.
Nhưng mà tôi.
Có rất nhiều người bạn.
Họ đi từ miền Bắc vào miền Nam.
Dẫn đoàn khách này cho đến đoàn khách Pháp từ.
Từ các nước.
Mỹ Latin cho đến Tây Âu, châu Âu.
Nói tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha.
Tiếng Bồ Đào Nha.
Anh em về hoặc là kể lại.
Hoặc là viết trên những cái tất của mình.
Các cái trang mạng cá nhân của mình.
Thì tôi đều nhận thấy rằng là.
Xu thế chung là người ta ca ngợi.
Đất nước này.
Ca ngợi cái cuộc sống.
Của người dân, ca ngợi cái bản chất.
Cái độc đáo.
Của dân tộc Việt Nam.
Có nhiều người viết hẳn những cái bài.
Rất dài, khá dài.
Nói về những cái tình cảm của họ.
Của những người khách quốc tế.
Họ hứa rằng là.
Sau đợt này họ sẽ quay trở lại.
Sau chuyến đi này họ sẽ có chuyến đi khác.
Cùng với gia đình, cùng với những người thân khác.
Để nhìn nhận.
Để tìm thấy những cái.
Nét tốt đẹp.
Những cái điều kiện sinh sống.
Tốt hơn, nhìn thấy.
Những cái sự phát triển.
Tốt hơn của đất nước Việt Nam.
Thì tôi nghĩ những cái như thế.
Là nó rõ ràng.
Và nó có thể là.
Phản bác lại những cái điều.
Những cái gì mà người ta thường hay.
Quy kết hay là chê trách.
Những cái vấn đề yếu kém của đất nước.
Chúng ta thấy rõ một cái điều.
Là chúng ta có ba cái trục.
Mà những cái trục ấy.
Là những cái trục nó làm cơ sở.
Cho quốc gia này phát triển.
Cái trục thứ nhất đấy.
Là chúng ta có một hệ thống quản trị đất nước.
Rất là nghiêm túc.
Để đưa cái hệ thống quản trị đất nước này.
Vì dân vì nước.
Đấy là một cái rất là đáng.
Đáng chú ý về cái.
Cái động lực để phát triển.
Cái thứ hai, chúng ta phải nhìn thấy.
Nhân dân của chúng ta.
Cái lực lượng trẻ của chúng ta.
Là một cái lực lượng mà được học hành rất là tử tế.
Học hành rất là chăm chỉ.
Và đi bất kỳ quốc gia nào thì người ta cũng phải thừa nhận.
Rằng là đấy là thông minh.
Và cái thứ ba.
Là chúng ta có những cái đường lối về phát triển kinh tế của chúng ta.
và để cho đất nước phát triển kinh tế của chúng ta rất rõ
Nước phát triển theo một cái con đường.
Mà nó được định ra rất là khoa học.
Thì tôi cho rằng.
Tất cả những cái.
Yếu tố tích cực này của xã hội.
Nó là một cái.
Động lực để cho tất cả những người dân Việt Nam.
Của chúng ta nắm chặt tay nhau.
Để cùng phát triển.
Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi.
Quý vị đang theo dõi tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Những thông tin hữu ích cho cuộc sống.
Bắt đầu từ tháng 5 này, hàng loạt nghị định và thông tư mới.
Sẽ có hiệu lực. Đáng lưu ý là.
Quy định về việc thay đổi công thức tính điểm.
xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn mười chín
Tiểu mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Sẽ bắt đầu bằng thông tin rất đáng chú ý này.
cụ thể thông tư ba hai nghìn mười chín
Của Bộ Giáo dục Đào tạo sửa đổi.
Bổ sung quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
ban hành kèm theo thông tư bốn hai nghìn mười bảy
Có hiệu lực từ ngày 3 tháng 5 năm hai nghìn.
Trong thông tư này, công thức tính điểm.
Xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2019 như sau.
Đối với giáo dục trung học phổ thông.
Điểm xét tốt nghiệp bao gồm hai thành tố.
Thứ nhất là tổng điểm 4 bài thi.
Cộng với điểm khuyến khích nếu có.
Sau đó chia cho 4 và nhân với 7.
Thành tố thứ hai là điểm trung bình.
Cả năm lớp 12 nhân với 3.
Tổng hai thành tố này chia cho 10.
Sau đó cộng với điểm ưu tiên nếu có.
Sẽ ra điểm xét tốt nghiệp.
Đối với giáo dục thường xuyên, điểm xét tốt nghiệp.
Bao gồm hai thành tố.

Khuyến khích nếu có chia cho 4, tất cả nhân với 7.
Thành tố thứ hai là điểm trung bình.
Cả năm lớp 12 nhân với 3, tổng hai thành tố này chia cho 10, sau đó cộng.
Với điểm ưu tiên nếu có sẽ ra điểm xét tốt nghiệp.
Đó là những thông tin.
Rất cần thiết đối với các.

Nghiệp trung học phổ thông tuyển sinh đại học.
Các thành phố lớn thì thông tin sau đây sẽ dành cho quý vị.
Trong dự thảo tờ trình dự án Bộ luật Lao động sửa đổi gửi chính phủ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang đề xuất thời gian bắt đầu làm việc.
Của công chức, viên chức và người lao động từ 8 giờ 30 thay vì 8 giờ như hiện nay.
Đây là một trong hai phương án được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đề xuất lên chính phủ. Phương án này đề xuất thời gian làm việc.
Từ 8 giờ 30 đến 17 giờ 30, nghỉ trưa 60 phút.
Phương án được đề xuất dựa trên thời gian thực tế hiện nay.
Các cơ quan trung ương bắt đầu làm việc lúc 8 giờ, trong khi đa số các địa phương.
Thì bắt đầu từ 7 giờ vào mùa hè và 7 giờ 30 vào mùa đông.
Phương án này nếu thực hiện sẽ giúp thống nhất giờ làm việc của cơ quan hành chính nhà nước.
Từ trung ương đến địa phương phù hợp hơn với thời gian làm việc của các quốc gia.
Chuyển sang một thông tin văn hóa đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong chiều ngày 29 tháng 4, đoàn công tác của Bộ Văn hóa Thể thao.
Về du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã có ý kiến ban đầu cho rằng bức tranh sơn mài.
Vườn Xuân Trung Nam Bắc của họa sĩ Nguyễn Gia Trí đã bị hư hại đến 70% sau khi vệ sinh.
Tuy nhiên, không chỉ riêng công tác này, vụ việc còn cho thấy nhiều tồn tại.
Trong quy trình bảo quản di sản tại Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm.
Vào giữa tháng 4, các phương tiện truyền thông phản ánh tác phẩm được công nhận.
Là bảo vật quốc gia, bức sơn mài Vườn Xuân Trung Nam Bắc bị biến đổi màu sắc.
Biến dạng nhiều họa tiết.
Trong cuối tuần qua, đoàn công tác của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã có chuyến công tác khẩn làm việc với Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm.
Đánh giá ban đầu, bức tranh bị hư hại cả về vật chất, lớp vỏ trứng, lớp sơn.
Và cả về tinh thần, tính thẩm mỹ, mức độ thiệt hại lên đến gần 70%. Sơn mài nó có đặc điểm riêng.

Nó có độ sâu hơn, nhưng nếu chúng ta không biết mà bảo quản mà đánh mất luôn cái lớp đó.
Thì càng ngày chúng ta sẽ lộ những cái không cần thiết.
Cũng trong bản đánh giá bước đầu, Hội Mỹ thuật Việt Nam cho rằng nguyên nhân của vụ việc này.
Là lỗ hổng trong thực tế tôn tạo bức tranh. Chủ trương vệ sinh tác phẩm tại bảo tàng đã được phê duyệt.
Tuy nhiên thực tế chỉ có một họa sĩ sơn mài thực hiện vệ sinh, không hề có chuyên gia.
Trong lĩnh vực trùng tu mỹ thuật, giám sát. Vì vậy, người họa sĩ thực hiện vệ sinh và bảo tồn bức tranh.
Theo gu thẩm mỹ cá nhân, dẫn đến những biến đổi đáng tiếc.
Tuy nhiên, nhiều họa sĩ tự do cũng như Hội Mỹ thuật Tp Hcm cho biết, không riêng quá trình vệ sinh.
Mà điều kiện bảo quản tại Bảo tàng Mỹ thuật thành phố còn nhiều hạn chế, làm giảm tuổi thọ của các tác phẩm.
Thường là muốn để bảo quản này thì cái người bảo quản phải biết rõ là cái người đó vẽ kiểu gì.
Nó có một cái quy trình sáng tác, cái đặc điểm kỹ thuật đặc biệt thì nó cần có điều kiện bảo quản cũng rất đặc biệt.
Cái người bảo quản điều kiện là gì? Một là cái không gian bảo quản, nhiệt độ, về ánh sáng.
Rồi cái con người bảo quản, những người cũng phải có người chuyên nghiệp. Tôi cho những điều kiện đó.
Nếu có thì chúng ta mới có thể bảo quản được tác phẩm sơn mài tốt được.
Đơn cử tại một không gian khác như tòa nhà lãnh sự quán Pháp tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi đang lưu giữ nhiều tác phẩm mỹ thuật có giá trị.
Bất cứ động tác trùng tu vật lý nào tác động đến tác phẩm đều phải có camera ghi lại, cùng với sự giám sát tại chỗ của chuyên gia.
Đảm bảo biến đổi sau quá trình vệ sinh trùng tu luôn dưới 10%.
Đây là bài học đắt giá cho các cơ quan quản lý mỹ thuật trong nước.
Riêng với bức sơn mài Vườn Xuân Trung Nam Bắc của họa sĩ Nguyễn Gia Trí, đoàn công tác của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Để yêu cầu Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm khẩn trương lấy ý kiến các chuyên gia để nhanh chóng khắc phục tốt nhất sự cố.
Thưa quý vị, tuy là địa phương đóng góp 30% vào giá trị công nghiệp của cả nước.
Và là nơi tập trung nhiều tập đoàn công nghiệp lớn.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh, ngành công nghiệp hỗ trợ của thành phố vẫn chưa có mức phát triển tương xứng và vẫn còn nhiều hạn chế.
Theo nhận định của các chuyên gia trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Điểm nghẽn hiện nay của các doanh nghiệp nội địa khi phải cạnh tranh với các doanh nghiệp ngoài nước là về giá thành.
Bởi vì các nguyên liệu như nhựa cao su đặc biệt vẫn còn phải nhập khẩu.
Điều đó dẫn tới việc sản phẩm đầu ra của doanh nghiệp nội có mức giá khá cao so với các doanh nghiệp ngoại khác.
Vốn không chịu giá nhập khẩu nguyên liệu.
Ngoài ra, việc thiếu những doanh nghiệp chủ chốt ở đầu cuối cũng là một trong những điểm nghẽn.
Khiến các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ vẫn còn loay hoay trong việc tìm đầu ra cho sản phẩm của mình.
Và chủ quan trong cách làm sạch da.
Bác sĩ bảo là khi mình sử dụng lại lần hai thì mình nên rửa mặt sạch sẽ rồi thấm khô da mặt sử dụng.
Nhưng mà đến chỗ làm bình thường là mình không rửa mặt, mình bôi chồng tiếp lần hai.
Nên là dẫn đến bít tắc lỗ chân lông và gây ra các mụn trên mặt.
Hiện nay có rất nhiều sản phẩm kem chống nắng với chỉ số SPF khác nhau.
Có loại có chỉ số thấp là 8, chỉ số này không đủ bảo vệ da khỏi tác động của tia từ ngoại.
Chỉ số SPF có trong kem chống nắng cao nhất là 100.
Theo định mức quốc tế thì một SPF sẽ có khả năng bảo vệ làn da và hạn chế tác hại của tia UV trong khoảng 10 phút.
Điều này đồng nghĩa với việc một loại kem chống nắng có chỉ số SPF là 15 sẽ hoạt động hiệu quả trong vòng 150 phút.
Còn SPF 50 là 500 phút.
Kem chống nắng cũng như là các cái loại mỹ phẩm nói chung ấy thì thông thường là nó hay có chì hoặc là thủy ngân.
Đối với da của mình ấy, đôi khi là dùng quá mức hoặc quá liều ấy, thì nó sẽ gây ra cái tình trạng là nhiễm độc.
Nhiễm độc các cái kim loại nặng thì nó gây ra tình trạng sạm da nặng hơn.
Sự tiếp xúc không được che chắn trước bức xạ cực tím UV.
Từ mặt trời và các nguồn khác.
Bức xạ tím không thể nhìn thấy hay cảm thấy, nhưng có thể gây cháy nắng, lão hóa sớm và tổn hại đối với da.
Mà sẽ phát triển lên theo thời gian và có thể dẫn đến bệnh ung thư da.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì năm nay Việt Nam sẽ có nhiều thời gian nắng.
Với cường độ chiếu sáng của mặt trời dài và gay gắt hơn.
Khi đi du lịch biển, ánh nắng ở những vùng này lại hoạt động mạnh.
Mà chị em phụ nữ thì hay diện quần áo ngắn và bikini vào mùa hè.
Nên tia bức xạ có cơ hội chiếu thẳng vào da.
Cháy nắng. Trong những thời điểm như vậy thì kem chống nắng là loại mỹ phẩm hữu ích hơn bao giờ hết.
Và đó cũng là lý do phải đẹp nên tìm hiểu kỹ, phái đẹp nên tìm hiểu kỹ về sản phẩm và cách sử dụng hiệu quả.
Để có thể bảo vệ làn da của mình.
Và sau đây là một số tư vấn khi sử dụng kem chống nắng khi ra đường.
Hay những chuyến du lịch vào mùa hè năm nay.
Kem chống nắng đóng một vị trí vai trò vô cùng quan trọng.
Trong việc chống lại các cái tác nhân từ ánh nắng mặt trời.
Như là các cái tia cực tím, đó là gồm tia UVA, UVB.
Các cái tia này là một trong những nguyên nhân gây ra lão hóa da sớm.
Cũng như là cái tình trạng nám da, sạm da hay là tàn nhang.
Sau đây tôi xin hướng dẫn các bạn cách sử dụng kem chống nắng một cách hiệu quả nhất.
Bước 1, trước khi sử dụng kem chống nắng các bạn cần làm sạch da.
Khi rửa mặt thì các bạn tránh rửa nước quá nóng.
Bởi vì nước quá nóng nó có thể gây ra cái tình trạng khô da quá mức.
Sau khi đã cho một lượng kem phù hợp thì các bạn bắt đầu tán đều.
Lên trên mặt.
Khi bôi thì các bạn chú ý là đừng bôi một lớp quá dày.
Bởi vì khi mà bôi với một lượng kem chống nắng quá dày.
Thì nó sẽ gây bít tắc lỗ chân lông.
Sau khi bôi kem chống nắng lên trên mặt thì các bạn chú ý là tán đều.
Sao cho kem thấm đều trên mặt da.
Chú ý là khi bôi kem chống nắng các bạn tránh xa vùng mắt.
Tùy từng loại da mà các bạn nên chọn.
Loại kem chống nắng phù hợp.
Ví dụ như là da của bạn này thiên về dầu thì các bạn sử dụng kem chống nắng.
Dành cho da dầu.
Trước khi ra ngoài khoảng 15-20 phút thì các bạn bôi kem chống nắng.
Các bạn không nên là bôi kem chống nắng xong rồi đi ra ngoài ngay.
Và thứ hai nữa là trời dù là thời tiết âm u, mùa đông hay là mùa hè.
Thì các bạn đều phải dùng kem chống nắng.
Sau khi ở ngoài đường về thì các bạn đặc biệt là phải.
Tẩy trang, tức là tẩy bớt cái lượng dầu nhờn cũng như là những các cái bụi bẩn ở trên da.
Bởi vì trong cái quá trình các bạn tiếp xúc với môi trường cũng như là không khí.
Thì cái lượng kem chống nắng ở trên da nó rất dễ dính những các cái bụi bẩn.
Cũng như là các cái loại vi khuẩn khác mà làm cho da bị bít tắc.
Hoặc là những các cái trường hợp này thì rất dễ là các bội nhiễm các cái loại vi khuẩn khác ở trên da.
Mùa hè, mùa của những chuyến du lịch và cũng là thời điểm nắng gắt nhất trong năm.
Vì vậy, chị em hãy sử dụng.
Kem chống nắng đúng cách để có hiệu quả tốt nhất cho làn da của mình.
Mời quý vị và các bạn theo dõi một số thông tin thời tiết đáng chú ý.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì ngày hôm qua 29 tháng 4,
Áp cao lạnh lục địa ở phía Bắc đang được tăng cường nén và đẩy rãnh áp thấp có trục.
Ở khoảng 25 hai mươi 27 độ Vĩ Bắc xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén và tiếp tục tăng cường nén đẩy rãnh áp thấp.
Nên từ gần sáng ngày hôm nay, ngày 30 tháng 4 đến ngày mùng 1 tháng 5.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông trên diện rộng.
Lượng mưa đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm trên 24 giờ, có nơi trên 80 mm trên 24 giờ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét và mưa đá là cấp 1.
Đối với khu vực thủ đô Hà Nội, từ chiều ngày hôm nay đến sáng ngày 1 tháng 5.
Sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Tại khu vực Bắc Bộ, ngày hôm nay dự báo có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Nắng nóng diện rộng chấm dứt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 33 độ C.
Khu vực Bắc Trung Bộ, ban ngày vẫn duy trì nắng nóng.
với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ ba mươi một đến ba mươi ba độ c

Chiều tối và đêm có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong cơn rông kèm nguy cơ xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày hôm nay thì vẫn đang là ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ.
Và chúng tôi xin lưu ý đến quý vị và các bạn.
Hãy chú ý theo dõi các bản tin thời tiết để chủ động và bảo đảm an toàn cho bản thân.
Cũng như là các thành viên trong gia đình của mình khi có kế hoạch di chuyển lưu thông trên đường.
Còn bây giờ như thường lệ sẽ là thông tin dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.

Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.